Tại khu vực cửa chợ Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã khai mạc lễ hội Trung thu phố cổ Hà Nội năm 2000.
Trong tiếng trống hội rộn ràng cùng đèn hoa rực rỡ.
Từ năm 2004 đến nay, lễ hội Trung thu phố cổ đã trở thành nét đẹp văn hóa truyền thống của người dân quận Hoàn Kiếm.
Thu hút đông du khách đến vui chơi và tham dự các hoạt động.
Lễ hội Trung thu phố cổ năm nay được tổ chức long trọng trong không khí vui tươi với màn múa trống hội rộn ràng, đẹp mắt.
Với sự tham dự của các vị đại biểu, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm cùng hàng trăm em nhỏ và đông đảo người dân.
Lễ hội Trung thu năm nay diễn ra trong không gian rộng, gồm chợ Trung thu Hàng Mã, khu vực cửa chính chợ Đồng Xuân.
Kết hợp với tuyến phố đi bộ Hàng Đào, Đồng Xuân, Hàng Giấy, không gian đi bộ khu bảo tồn cấp 1 phố cổ Hà Nội.
Và tại các điểm.
Di sản văn hóa tại phố cổ Hà Nội cùng nhiều hoạt động phong phú, hấp dẫn như các gian hàng giới thiệu các sản phẩm trung thu truyền thống.
Hướng dẫn làm các loại đồ chơi dân gian cho thiếu nhi, làm bánh dẻo, bánh nướng, múa sư tử.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm đã trao 15 suất quà cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Tặng quà trung thu cho hơn 200 học sinh trên địa bàn.
Lễ hội kết thúc vào ngày mùng 4 tháng 10, tức ngày rằm tháng 8 âm lịch.